Sáng nay ngày 22 tháng 10, kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 14 đã khai mạc trọng thể tại nhà Quốc hội.
Dự phiên khai mạc có Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, nguyên Tổng Bí thư Nông Đức Mạnh.
Nguyên Chủ tịch nước Trần Đức Lương, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, nguyên Thủ tướng Nguyễn Tấn Dũng.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Văn An, Nguyễn Sinh Hùng.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Trần Thanh Mẫn.
Cùng các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Quốc hội, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Trước giờ khai mạc kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 14, các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước và các đại biểu Quốc hội.
Đã đặt vòng hoa và vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Vòng hoa của đoàn mang dòng chữ "Đời đời nhớ ơn Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại".
Trước giờ khai mạc kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 14, các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước và các đại biểu Quốc hội.
Đã đặt vòng hoa vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Vòng hoa của đoàn mang dòng chữ "Đời đời nhớ ơn Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại".
Đúng 9 giờ, kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 14 chính thức khai mạc.
Phát biểu khai mạc kỳ họp, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân nêu rõ.
Đến thời điểm này, đất nước ta đã đi qua nửa chặng đường của nhiệm kỳ 2000.
Dưới sự lãnh đạo của Đảng, sự đổi mới mạnh mẽ trong hoạt động của Quốc hội.
Sự điều hành quyết liệt của chính phủ.
Sự nỗ lực của hệ thống chính trị, các ngành, các cấp, các địa phương.
Các tầng lớp nhân dân và cộng đồng doanh nghiệp.
Kinh tế xã hội phát triển khá toàn diện, GDP tăng từng năm.
An sinh xã hội và đời sống của nhân dân từng bước được nâng lên.
Quốc phòng an ninh được giữ vững, vị thế của nước ta trong khu vực và trên thế giới không ngừng được nâng cao.
Việc cơ cấu lại nền kinh tế cũng đã đạt được những kết quả khả quan.
Đề cập đến nội dung của kỳ họp thứ 6, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân nêu rõ. Kính thưa Quốc
Đây là kỳ họp giữa nhiệm kỳ nên Quốc hội sẽ xem xét, quyết định nhiều nội dung quan trọng.
Trong đó, Quốc hội sẽ thông qua 9 dự án luật, một dự thảo nghị quyết và cho ý kiến về 6 dự án luật khác.
Bên cạnh nhiệm vụ lập pháp, tại kỳ họp này, Quốc hội tập trung thảo luận.
Quyết định nhiều nội dung quan trọng về kinh tế xã hội của đất nước, đồng thời xem xét, quyết định vấn đề nhân sự.
Tại kỳ họp thứ 6, Quốc hội tiếp tục dành 3 ngày để thực hiện việc chất vấn và trả lời chất vấn.
Tập trung vào những vấn đề chính phủ đã thực hiện từ đầu nhiệm kỳ tới nay.
Phân tích rõ nguyên nhân những mặt chưa làm được và đề ra giải pháp khắc phục.
Quốc hội sẽ tiến hành lấy phiếu tín nhiệm đối với những người giữ các chức vụ do Quốc hội bầu hoặc phê chuẩn. Nâng lên, quốc phòng an ninh được giữ vững, vị thế của nước ta trong khu vực.
Tiến hành bầu Chủ tịch nước, xem xét, phê chuẩn việc miễn nhiệm, bổ nhiệm chức vụ Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông.

Tại kỳ họp này, Quốc hội sẽ tiến hành lấy phiếu tín nhiệm đối với những người giữ chức vụ do Quốc hội bầu hoặc phê chuẩn.
Đây là nội dung giám sát đặc biệt quan trọng, thể hiện sự ghi nhận, đánh giá của Quốc hội đối với những nỗ lực.
Cố gắng và kết quả đạt được từ đầu nhiệm kỳ đến nay của những người được lấy phiếu tín nhiệm.
Trên cơ sở lắng nghe ý kiến cử tri từ thực tiễn theo dõi, giám sát của mình.
Mỗi đại biểu Quốc hội sẽ thực hiện việc đánh giá với tinh thần trách nhiệm.
Bảo đảm dân chủ, khách quan và công tâm.
Thứ tư, Quốc hội sẽ tiến hành bầu Chủ tịch nước, xem xét phê chuẩn.
Việc miễn nhiệm và bổ nhiệm chức vụ Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông.
Đồng thời thảo luận quyết định một số vấn đề quan trọng khác theo quy định của Hiến pháp và pháp luật.
Ngay sau phát biểu khai mạc của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Quốc hội nghe Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc trình bày.
Báo cáo về tình hình kinh tế xã hội năm 2018 và kế hoạch phát triển kinh tế xã hội năm 2019.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Trần Thanh Mẫn.
Trình bày báo cáo tổng hợp ý kiến, kiến nghị của cử tri và nhân dân.
Chủ nhiệm Ủy ban Kinh tế của Quốc hội Vũ Hồng Thanh trình bày báo cáo thẩm tra.
Đánh giá kết quả thực hiện nghị quyết của Quốc hội về kế hoạch phát triển kinh tế xã hội năm 2015.
và ba năm thực hiện kế hoạch năm năm hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
Kế hoạch phát triển kinh tế xã hội năm hai nghìn hai mươi.